Ngay khi đám cháy rừng thông phòng hộ của huyện Nghi Xuân vừa được cơ bản khống chế.
Thì một vụ cháy rừng nghiêm trọng khác đã diễn ra tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Ngọn lửa đã tiến đến sát nhà dân, công tác di dân đang được chính quyền địa phương gấp rút triển khai.
Vào lúc 3 giờ sáng ngày 30 tháng 6, một vụ cháy rừng nghiêm trọng đã xảy ra ở Hương Sơn.
Ngọn lửa vẫn đang bùng phát và lan nhanh, mặc dù chính quyền địa phương đã cố gắng tiếp cận hiện trường.
Nhưng do vụ cháy nằm ở đỉnh đồi, cộng với thời tiết nắng nóng và gió Lào thổi mạnh nên không thể khống chế ngọn lửa.
Hiện ngọn lửa đã tiếp cận nhà dân và biện pháp quan trọng lúc này là di rời toàn bộ hộ dân sống cạnh bìa rừng đến nơi an toàn.
Theo thống kê, trên địa bàn huyện Hương Sơn đang xảy ra 4 vụ cháy với hàng chục điểm phát lửa.
Ngay lúc này hàng trăm chiến sĩ quân đội, công an, kiểm lâm và người dân đang tập trung khống chế cháy rừng.